Thưa quý vị, theo ghi nhận trong tuần qua, số ca nhiễm Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn vẫn tăng lên.
Kéo theo nhiều trường hợp F1 phải cách ly tập trung.
Nhiều khu cách ly tập trung của các quận huyện trên địa bàn của thành phố gần như đã kín chỗ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, đến ngày 7 tháng 6, toàn thành phố đang cách ly y tế hơn 21.400 người.
Trong đó gần 8 người đang cách ly tập trung đều là F1, còn lại là cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú F2, F3.
Khi F1 chuyển thành F thì F2 sẽ chuyển thành F1 và phải cách ly tập trung.
Nếu F1 âm tính thì F2, F3 sẽ không phải cách ly nữa.
Theo nhận định, đợt dịch này số ca F1 dương tính khá cao do chủng virus lây lan nhanh, mạnh.
Do đó, số người cách ly tập trung hiện nay nhiều nên nhiều quận quyện có khu cách ly tập trung đều đã gần như kín chỗ.
Hoặc không thể nhận thêm người vì tránh lây nhiễm chéo.
Tp hcm cũng vừa đề nghị hàng loạt đơn vị quân đội hỗ trợ khu cách ly để chủ động ứng phó khi dịch bệnh bùng phát đến cấp độ 5.
Dịch bệnh lây lan trong cộng đồng với trên 3 trường hợp mắc.
Một số quận đang nghiên cứu sử dụng nhà văn hóa, nhà thiếu nhi, trung tâm bồi dưỡng chính trị để mở rộng thêm.
Nhiều ý kiến cho rằng thời gian qua, người dân thuộc diện F2 tuân thủ khá tốt quy định phòng dịch.
Cùng với sự giám sát của lực lượng chức năng nên rất hiếm ca lây nhiễm chéo trong các điểm cách ly tại nhà.
Nên có thể tính toán đến phương án cách ly F1 nguy cơ thấp tại nhà để giảm tải cho các khu cách ly tập trung.